Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội thảo khoa học 70 năm Hiến pháp Việt Nam.
Đây là hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày hiến pháp đầu tiên của nước Việt Nam.
Chào mừng Ngày Pháp luật Việt Nam ngày 9 tháng 11.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chủ trì hội thảo.
Chủ trì hội thảo, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nêu rõ.
Trải qua 70 năm kể từ ngày Hiến pháp năm 1946 ra đời.
Quốc hội nước ta đã ban hành các bản hiến pháp 1959, 1980, 1992 và 2001.
Trên cơ sở kế thừa và phát huy kinh nghiệm lập hiến và cả những giá trị chính trị, pháp lý của bản hiến pháp đầu tiên.
Tuy vậy, hoàn cảnh ra đời, nội dung và các quy trình, kỹ thuật lập hiến của bản hiến pháp năm một nghìn chín trăm.
Vẫn còn để lại những bài học cần phải tiếp tục nghiên cứu phát huy.
Các đại biểu tham gia hội thảo đã tiếp tục làm rõ ý nghĩa lịch sử của sự ra đời Hiến pháp 1946.
Vai trò của hiến pháp.
1946 đối với cách mạng giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam.
và những giá trị mang tính thời đại của hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Đối với sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập ở nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã cắt băng khai trương triển lãm 70 năm Hiến pháp Việt Nam.